Chiều 30 Tết, phố phường Hà Nội dần vắng vẻ, dường như hầu hết mọi người đã trở về ngôi nhà của mình bên cạnh người thân để đón một năm mới đang cận kề.
Tuy nhiên đâu đó vẫn còn những người lao động đang vất vả, bươn trải để mưu sinh, ghi nhận của phóng viên thời sự tại thủ đô Hà Nội.
Gần 4 giờ chiều 30 Tết, trên nhiều tuyến phố ở Hà Nội vẫn còn không ít điểm bày bán đào quất hay mai.
Thời tiết gió mùa kèm theo những cơn mưa càng khiến công việc kinh doanh của họ thêm phần khó khăn.
Càng về chiều, người mua lại càng ít đi, có người may mắn bán sắp hết hàng, thu dọn để về với gia đình.
Tuy nhiên cũng có không ít người vẫn còn vài trăm gốc quất, vài chục gốc đào.
Chưa bán được dù giá bán đã giảm đi rất nhiều so với những ngày trước. Bán túc tắc anh ạ. Tại vì mưa nên là thời tiết do ảnh hưởng nên là người ta đi xe cũng ít hơn là so với thời tiết bình thường. Cây cao nhất nhá, thì cây tùy từng loại, cây to cây nhỏ, nhưng mà là giá bình quân là tầm 100 đến 150 cây. Từ giờ tối thì thôi là hy vọng là mọi người sẽ ủng hộ này em ước.
Bước chân của những người lao động nghèo trên nẻo đường mưu sinh dường như càng hối hả hơn.
Dù thời tiết mưa lạnh, nhưng họ vẫn cố tranh thủ chút thời gian còn lại của năm cũ.
Tất bật mưu sinh để kịp về nhà đón giao thừa bên gia đình của mình.